Nhằm thúc đẩy sự phát triển của khu kinh tế Nghi Sơn.
Khu công nghiệp số 3 thuộc khu kinh tế Nghi Sơn vừa mới được Thủ tướng Chính phủ.
Đồng ý đầu tư đối với dự án đầu tư xây dựng và khai thác hạ tầng huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ giao Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Chỉ đạo chủ đầu tư tiếp tục hoàn thiện hồ sơ dự án theo ý kiến của các bộ ngành.
Khu công nghiệp số 3 thuộc khu kinh tế Nghi Sơn khi hoàn thành sẽ là nơi thu hút các dự án đầu tư.
Sản xuất vật liệu xây dựng cao cấp, các dự án chế biến sản phẩm lọc hóa dầu.
Hay các dự án công nghiệp phụ trợ khác.
Là một trong 8 nhóm khu kinh tế trọng điểm ven biển của cả nước.
Khu công nghiệp số 3 khi đi vào hoàn thành sẽ góp phần thúc đẩy khu kinh tế Nghi Sơn.
Trở thành một trong những trung tâm đô thị công nghiệp và dịch vụ ven biển trọng điểm của cả nước.